Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hội tụ gió kết hợp với rãnh áp thấp.
Nên từ đêm nay tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa rông tập trung chính ở vùng núi.
Sang đến ngày 24, khi hội tụ gió hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng cả về diện và lượng.
Ở vùng núi thì sẽ có mưa vừa và mưa to.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 100 đến 200 mm trên một đợt.
Có nơi cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Do có mưa rông nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm.
Hôm nay và ngày mai ở mức là 26 ba mươi bốn độ.
Và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 100 đến 200 mm trên một đợt.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Mưa lớn rồn rập cũng khiến cho nền đất trở nên tơi xốp.
Vì vậy người dân cần đề cao cảnh giác.
Với hiện tượng xa lở đất và lũ quét rất nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ.
Xung quanh ở mức là 29 ba mươi ba độ.
Lui xuống đến Trung Bộ.
Hôm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Vẫn có nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi trên 39 độ.
Người dân tại đây cần tiếp tục cảnh giác.
Với cháy nổ, cháy rừng.
Rất dễ xảy ra.
Đồng thời chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe.
Sau đó từ ngày 25 tháng 8.
Khi hình thành rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Trung Bộ.
Thì thời tiết tại đây sẽ có sự thay đổi đáng kể.
Trời sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Và có mưa rông rải rác.
Do có mưa nên nền nhiệt độ sẽ giảm đáng kể.
Dự báo từ ngày 25 tháng 8.
Thì nắng nóng sẽ chấm dứt tại đây.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng.
Đến Phú Yên.
Thì ngày hôm nay và ngày mai.
Tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
đến đặc biệt gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Và cũng từ ngày 25.
Khi chịu tác động của rãnh áp thấp.
Tại đây sẽ có mưa rông rải rác.
Giúp cho nền nhiệt độ giảm từ 2 đến 3 độ.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Phần còn lại từ Khánh Hòa.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nên nhiệt độ chưa có nhiều biến đổi.
Khi trưa chiều vẫn xung quanh ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên.
Đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết.
Tại đây trong hôm nay và ngày mai.
Vì vậy những cơn mưa tiếp tục xuất hiện.
Sẽ xảy ra hiện tượng là giải rác.
Về chiều tối, còn vào thời điểm ban ngày.
Thì hầu như ít khả năng xảy ra mưa.
Ngày sẽ có nắng với nền nhiệt độ.
Là 21 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 25, cùng với sự hình thành.
Của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Trung Bộ.
Thì gió Tây Nam sẽ có thể hoạt động mạnh hơn.
Khiến cho mưa rông tại đây.
Sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng yếu với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 25.
Mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây.
cũng sẽ giảm nhẹ khoảng từ một hai độ